Thông tin từ Công an tỉnh Quảng Ninh, tài xế điều khiển xe trong tình trạng trong người có nồng độ cồn nên đã đâm vào giải phân cách.
Theo báo cáo ban đầu của chủ xe thì vụ cháy gây thiệt hại khoảng 2 tỷ đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.